Mô hình tiếng kẻng an ninh đang phát huy hiệu quả ở một số vùng nông thôn của tỉnh Phú Yên.
Đây là mô hình mới với sự tham gia của chính người dân địa phương, góp phần gắn kết sức mạnh cộng đồng.
Trong phòng chống tội phạm, thiên tai, hỏa hoạn, bảo vệ an ninh trật tự và sự bình yên tại các làng quê.
2 năm qua, mô hình tiếng kẻng an ninh đã triển khai tại hai thôn Phú Phong và Phú Mỹ của xã Hòa Đồng, huyện Tây Hòa.
Bằng nhiều chiếc kẻng đặt cố định trước nhà của các hộ dân trên đường liên thôn.
Khi phát hiện đối tượng thực hiện hành vi phạm tội, bà con gõ kẻng liên hồi, báo động cho cả xóm và tổ an ninh đến hỗ trợ.
Đồng thời báo cho các lực lượng chức năng. Qua mô hình này, nhiều nguồn tin có giá trị đã được cung cấp cho cơ quan công an.
Từ đó đến nay là tội phạm là coi như nó giảm hết 70-80% bởi vì là anh em tổ chức đi tuần tra và coi như canh cây nó công miết.
Cho nên là bọn tội phạm nó né, nó không có dám tới và khu vực đây là nên cái an ninh rất.
Không chỉ tham gia giải quyết các vụ việc trộm cắp gây mất an ninh trật tự.
Các tổ an ninh khu dân cư còn ngăn chặn kịp thời tình trạng cờ bạc.
Các trường hợp người sử dụng rượu bia chạy quá tốc độ, không đội mũ bảo hiểm.
Góp phần cùng với chính quyền địa phương, các ban ngành đoàn thể giải quyết nhanh chóng.
Các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Trong thời gian đến thì chỉ đạo cái.
Chương trình là toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ hai là phát động rộng rãi cái phong trào là tự phòng tự quản trên địa bàn xã.
Và các cái mô hình này sẽ nhân rộng ở trên địa bàn các thôn.
Sự chung tay góp sức của mỗi người dân trong mô hình đã làm cho thôn làng giữ được sự bình yên.
Và ngày càng trở thành vùng quê đáng sống.
Vì giờ đây, bà con không còn nâm nớp nỗi lo đối tượng xấu đột nhập.
Có được một giấc ngủ ngon lành mỗi khi đêm về, yên tâm lao động sản xuất, kinh doanh.
Chung tay xây dựng quê hương đổi mới.